Theo quy luật thì dịch tai xanh ở lợn thường diễn ra vào thời điểm nắng nóng từ tháng 3 tháng 4 hoặc tháng 7 tháng 8.
Thế nhưng vào thời điểm thời tiết đã chuyển lạnh như hiện nay thì Nghệ An lại xuất hiện dịch tại ba xã của huyện Yên Thành.
Dịch bệnh sẽ không có dấu hiệu dừng lại nếu như cơ quan chuyên môn, chính quyền địa phương và người dân chủ quan lơ là, không có biện pháp phòng chống hiệu quả.
Chỉ còn hơn một tuần nữa, anh Nguyễn Văn Hoạt ở xóm Sơn Thành, xã Hùng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An sẽ xuất chuồng gần 30 con lợn thịt.
Tuy nhiên, dịch tai xanh đã khiến anh bị thiệt hại nặng nề.
Sự chủ quan trong việc lấy con giống tại tỉnh khác chưa qua kiểm dịch.
Rồi lại tự ý điều trị tại nhà khi lợn có biểu hiện bị ốm, khiến vợ chồng anh phải trả cái giá khá đắt, gần 120 triệu đồng của gia đình tiêu tan trong chốc lát.
Lại bệnh thì cũng là đi lấy thuốc thì lấy về tiêm rồi, chứ còn lại nói chung theo một quy trình như ở trong các cái trang trại lớn thì mình không làm được.
Gia đình đã đổ vốn vào đấy cũng rất là nhiều.
Cho nên là tiêu hủy thì cũng rất là lớn rồi.
Thì gia đình cũng rất hoang mang và lo sợ cái dịch tai xanh.
Trong khi đó, hai ổ dịch tại xã Văn Thành và Bảo Thành được xác định là do chuồng trại chăn nuôi không được đầu tư đúng mức để đảm bảo điều kiện vệ sinh thú y.
Môi trường chăn nuôi ô nhiễm nặng, mật độ nuôi lại cao làm giảm sức đề kháng cho đàn lợn.
Đàn lợn ở đây lại chưa hề được tiêm phòng vaccine tai xanh.
Hóa chất thì mọi bữa được có phân trong tháng hành động.
Còn không được phân nữa.
Còn cơ thuốc thì nhân dân là cũng xuống trạm thú y thì cũng đầy đủ.
Nhưng mà đối với cái giá cả thì họ nói là nên hỗ trợ cho người dân là vì người dân là hay gặp rủi ro về chăn nuôi.
Hiện, tỷ lệ tiêm phòng các loại vaccine nằm trong danh sách bệnh đỏ như dịch tả, tụ huyết trùng lợn ở các địa phương rất thấp.
Chỉ đạt khoảng 30% nên không tạo được miễn dịch chủ động trên đàn lợn.
Ngay tại huyện Yên Thành, vùng đang có ổ dịch chưa qua.
21 ngày mới chỉ có 40% trong tổng số 1 triệu con lợn của huyện được tiêm phòng.
Theo nghiên cứu của Cục Thú y, tỷ lệ lưu hành virus tai xanh trên đàn lợn khỏe mang chùm là khá cao với 11%.
Kết hợp thời tiết bất lợi như hiện nay sẽ làm giảm sức đề kháng ở đàn vật nuôi.
Tiến hành tổ chức tiêm phòng, bảo vệ vùng dịch, tiêm phòng vùng dịch.
Cũng như là các cái vùng dịch uy hiếp, vùng đệm và vùng có nguy cơ cao.
Tăng cường công tác.
Tức là kiểm soát cái việc vận chuyển, giết mổ, buôn bán lợn và sản phẩm từ lợn từ vùng dịch cũng như là ngoài vùng dịch.
Chi cục Thú y đã cấp 10.000 liều vaccine tai xanh, gần 380 lít hóa chất để tiêm phòng vây ổ dịch và phun khử trùng tiêu độc vùng dịch.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, công tác kiểm soát khống chế dịch bệnh phải được thực hiện triệt để.
Đảm bảo an toàn cho thị trường thực phẩm từ lợn cho Tết Nguyên đán sắp đến.